Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp với Phan Công Khanh, 29 tuổi, ngụ quận 7 để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các lệnh và quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Phan Công Khanh được biết đến là tay chơi ô tô đắt tiền và xe mô tô phân khối lớn có tiếng tại Việt Nam.
Hệ quả là có không ít người nhận phải những món đồ kém chất lượng, không đúng như lời quảng cáo hoặc thậm chí mất tiền vì chót tin lời của các đối tượng lừa đảo.
Với nhu cầu mua một chiếc xe cũ phục vụ đi lại của gia đình, người phụ nữ này đã lên các trang mạng xã hội thanh lý xe để tìm kiếm.
Sau quá trình trao đổi thông tin với một người bán tự nhận ở Quảng Ngãi, người này yêu cầu chị chuyển khoản tiền cọc vào một số tài khoản không chính chủ để đưa xe ra Hà Nội.
Chị bắt đầu nảy sinh nghi ngờ. Khi mà tôi tìm hiểu thông tin trên mạng xã hội thì tôi thấy rằng là những cái thông tin họ đưa rất là công khai và rõ ràng. Thế nhưng mà khi mà tôi muốn
Biết chi tiết hơn thì họ lại không cung cấp được. Ví dụ như là tôi gọi video thì họ lại không nghe. Thì sau đó tôi có nhờ họ là quay lại bằng video những cái hình ảnh xe rồi bên trong kỹ càng hơn thì họ lại không thể cung cấp được.
Thứ hai là tôi muốn xin địa chỉ chính xác của họ thì họ lại chỉ đưa tôi một cái địa chỉ mà khi search Google ra thì lại không phải là một cái địa chỉ chính xác.
Và thứ ba là khi mà tôi xin số điện thoại khác hoặc là các tài khoản xã hội khác của họ để liên lạc theo một phương thức khác thì họ lại chia sẻ là họ không sử dụng các cái phương thức đó.
Sau đó, chị đã lên các trang mạng xã hội tìm kiếm, kiểm tra thông tin và phát hiện đã có không ít người mất tiền vì chiêu trò của đối tượng này.
Đăng tin bán xe thanh lý với giá rẻ bằng nửa giá thị trường.
Đưa ra chính sách bán dễ dàng, cho phép kiểm tra thoải mái, nếu không ưng được hoàn trả tiền cọc.
Yêu cầu chuyển cọc từ 5 đến 10 triệu đồng cùng các loại phí để chuyển xe đi.
Có nạn nhân đã chuyển đến 80 triệu đồng tiền cọc rồi mất sạch.
Đối tượng này sẽ lấy các cái ảnh xe ô tô ở trên mạng và sau đó thì là gửi cho khách hàng.
Và nói đây là xe mình đang bán, không phải là xe ngân hàng hoặc là xe thu mua với giá rẻ.
Tóm lại là hấp dẫn người mua bởi cái giá rẻ của nó.
Thì sau đó thì sau khi đối tượng này trao đổi mọi người rằng là xe giá này ok này, đồng ý bán là sẽ gửi xe lồng ra.
Chỉ cần cọc 5 triệu thôi và mọi người mang đi check thoải mái, nếu mà không ưng lại gửi trả lại và đối tượng này sẽ trả lại tiền cọc.
Thì mọi người thấy là rất là thoải mái và dễ dàng bán hàng như thế là rất là thoải mái rồi, yên tâm rồi.
Thì mọi người sẽ chuyển cọc cho đối tượng này.
Nhưng mà sau đó thì sau khi chuyển cọc xong thì sẽ không thể liên lạc với đối tượng này nữa.
Theo các chuyên gia, trong quá trình mua bán trên mạng, người tiêu dùng cần chú trọng kiểm tra thông tin của người bán và chỉ mua sản phẩm từ nơi uy tín.
Chủ động tìm kiếm các thông tin liên quan đến người bán hàng trên các phương tiện tìm kiếm về tên tuổi, địa chỉ và các đánh giá.
Đặc biệt, khi có dấu hiệu nghi ngờ, hãy dừng ngay các giao dịch và không chuyển khoản trước cho bất cứ cá nhân tổ chức nào nếu chưa kiểm chứng thông tin.
Thứ nhất là phải xác minh được shop bán là shop có đàng hoàng hay không.
Bởi vì là nếu như mà shop lạ hoặc là shop mới thì chúng ta phải hết sức cẩn thận.
Và đặc biệt là cái lượng giao dịch của họ đã lớn hay chưa, đáng tin cậy hay chưa, các lượt review trong một thời gian dài có ổn hay không.
Và vì vậy, bởi vì thời gian ngắn thì họ có thể họ fake được cái review đó, thì trong một thời gian dài thì có ổn hay không?
Thông qua đó thì chúng ta biết được uy tín của cái shop này.
Và vì vậy thì chúng ta cũng có thể đặt niềm tin khi mà mua các sản phẩm thanh lý.
Không gian ảo không nghĩa là mình không có nắm được cái gì về nó cả.
Thứ nhất là vì họ kiểu gì họ phải có cái thông báo về địa chỉ của người ta, rồi số điện thoại của người ta.
Thế thì mình phải có cái kiểm tra một chút.
Chứ khi mà xảy ra là hàng có vấn đề rồi mới điện thoại thì đúng điện thoại này không có tác dụng, nó không nghe.
Thế vậy nếu mình chỉ mất động tác nhỏ, mình điện trước đi.
Có người ngay với cái địa chỉ này là không phải địa chỉ ma, là thật.
Đấy là một cách mình sàng lọc bớt đi.
Bên cạnh đó, việc mua bán hàng thanh lý, hàng đã qua sử dụng trên mạng xã hội.
Tiềm ẩn không ít rủi ro.
Về chất lượng. Do đó, người tiêu dùng cần phải có cơ chế kiểm tra chất lượng hàng hóa.
Và các yêu cầu về hoàn, hủy đơn hàng khi xảy ra vấn đề.
Đặc biệt, người tiêu dùng cần cân nhắc kỹ vì các loại hàng hóa này không được hưởng chính sách bảo hành.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 644.
Tháo gỡ khó khăn vướng mắt trong công tác định giá đất.
Công điện gửi Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương nêu rõ.
Theo kiến nghị của nhiều địa phương, công tác định giá đất ở một số nơi vẫn gặp nhiều khó khăn.
Vướng mắc về thẩm quyền, trình tự, thủ tục, dẫn đến việc định giá đất cụ thể rất chậm.
Ảnh hưởng đến tiến độ triển khai thực hiện dự án đầu tư.
Để kịp thời giải quyết các vướng mắc của địa phương trong việc xác định giá đất cụ thể.
Thủ tướng Chính phủ tiếp tục yêu cầu Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Khẩn trương hoàn thành trước ngày 31 tháng 7 tới việc sửa đổi bổ sung thông tư số 36.
Ngày 30 tháng 6 năm 2014 về quy định chi tiết phương pháp định giá đất xây dựng.
Điều chỉnh bảng giá đất, định giá đất cụ thể và tư vấn xác định giá đất.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu thường xuyên theo dõi, kịp thời hướng dẫn các địa phương.
Tháo gỡ khó khăn trong quá trình triển khai đẩy mạnh công tác định giá đất, quyết định giá đất.
Thành lập tổ công tác của Bộ Tài nguyên và Môi trường thường xuyên theo dõi, kiểm tra, đôn đốc.

Đồng một lít, dầu diesel tăng 447 đồng một lít lên mức 18.616 đồng một lít, dầu hỏa tăng 394 đồng một lít.
Giá mới là 18.320 đồng một lít và dầu ma rút tăng 665 đồng một kg lên mức 15.288 đồng.
Liên quan tới quỹ bình ổn BOG, Liên Bộ quyết định dừng trích lập đối với tất cả mặt hàng xăng dầu.
Đồng thời không chi quỹ với các mặt hàng này.
Đại diện Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam Petrolimex cho biết.
Tính đến thời điểm trước điều chỉnh giá.
Số dư quỹ bình ổn BOG tại doanh nghiệp là 3.206 tỷ đồng.
Thưa quý vị, để đảm bảo sức khỏe cho người dân, chủ động phòng ngừa ngộ độc, sử dụng thực phẩm.
Sản phẩm nông sản an toàn, Hà Nội đã và đang tăng cường kiểm tra việc chấp hành quy định của pháp luật.
Về vệ sinh an toàn thực phẩm, kịp thời phát hiện xử lý những hành vi sản xuất, buôn bán thực phẩm nông sản không an toàn.
Trên thị trường hiện nay, các loại thực phẩm nông sản như bơ, sầu riêng.
Đang vào mùa thu hoạch.
Là người tiêu dùng, khi chọn mua những loại nông sản này, chị Xuân đã không khỏi lo lắng. Dân thì cũng rất là lo ngại về cái vấn đề mà các nông sản của mình sẽ không được bảo quản, cũng như là không được nuôi trồng.
An toàn thì nhân đây thì em cũng lo ngại về cái vấn đề chất lượng. Tôi rất lo ngại vì ra chợ mà tôi mua hàng mà tôi thấy sản phẩm bây giờ là nhiều sản phẩm không xuất xứ, không rõ nguồn gốc mà trưng bày ra nhiều thuốc trừ sâu thì chúng tôi cũng không thể kiểm soát được mà không biết được là như thế nào, cũng rất lo ngại. Trên địa bàn Hà Nội, qua kiểm tra tại các cơ sở sản xuất kinh doanh nông sản cho thấy.
Một số chưa thực hiện tự công bố sản phẩm theo quy định của luật an toàn thực phẩm.
Sử dụng phụ gia hóa chất chưa xuất trình được hồ sơ và nguồn gốc của các loại hóa chất đó cho cơ quan thanh tra kiểm tra.
Bên cạnh đó, hoạt động quảng cáo kinh doanh online các mặt hàng nông sản diễn ra phức tạp.
Khó kiểm soát về nội dung quảng cáo, nguồn gốc, chất lượng thực phẩm.
Do đó, Hà Nội đang tiếp tục tăng cường công tác thanh tra kiểm tra.
Việc chấp hành pháp luật về an toàn thực phẩm nông sản.
Chúng tôi cũng tổ chức các đoàn kiểm tra phối hợp với các cơ quan có chức năng của thành phố Hà Nội.
Cũng như là các đơn vị của bộ sẽ thường xuyên định kỳ kiểm tra, kể cả kiểm tra theo lịch.
Cũng như kiểm tra ngẫu nhiên để đảm bảo các sản phẩm trên này đúng như là các sản phẩm.
Mà các doanh nghiệp đã đăng ký và đảm bảo được về mặt quy chuẩn từ hình thức.
Từ mẫu mã cho đến vấn đề chất lượng.
Từ nay cho đến cuối năm là khoảng thời gian cao điểm về sản xuất kinh doanh các sản phẩm nông.
Lâm thủy sản để phục vụ nhu cầu tiêu dùng hàng ngày cao của người dân.
Do đó, Hà Nội cũng như các địa phương khác trên cả nước cần kiểm soát chặt chẽ chất lượng nông sản.
Bán trên thị trường và từ nơi sản xuất để từ đó nâng cao sức khỏe cho người dân. Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam. Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam. Kính thưa quý vị, tại kỳ họp giữa năm của Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân
tiếp theo xin mời quý vị

tiếp theo xin mời quý vị
tiếp theo xin mời quý vị
Trang Bình Hưng Hòa có từ năm 2010, nhưng đến năm 2014 mới bắt đầu thực hiện. Trong ngày họp đầu tiên kỳ họp thứ 10, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Trình Hội đồng Nhân dân thành phố xem xét danh mục các dự án cần thu hồi đất.
Trong năm 2023, trong đó có dự án cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Mộc Bài.
Dự án này dự kiến thu hồi khoảng 204 hectare đất.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tp Hcm kiến nghị Thủ tướng chấp thuận bổ sung.
Khoảng 2.900 tỷ đồng từ ngân sách trung ương hỗ trợ cho phần vốn nhà nước.
Trong dự án Thành phố Hồ Chí Minh một bài để phân bổ cho công tác bồi thường.
Giải phóng mặt bằng của hai địa phương.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng kiến nghị điều chỉnh cục bộ hướng tuyến cao tốc này.
Để hoàn chỉnh trình thẩm định báo cáo nghiên cứu tiền khả thi.
Quyết định chủ trương đầu tư dự án theo quy định.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng trình tờ trình về việc thông qua danh mục.
Chuyển mục đích đất trồng lúa trên địa bàn thành phố để làm dự án.
Theo đó có 11 dự án có chuyển mục đích đất trồng lúa với diện tích 193,5 hectare.
Trong đó có 8 dự án đăng ký mới năm 2023 với 188,11 hectare.
Một dự án 0,62 hectare đã có nghị quyết nay trình lại.
Và hai dự án đã có nghị quyết nhưng quá 3 năm nay trình lại với tổng diện tích 4,32 hectare.
Trên cơ sở đề xuất của Sở Tài chính và Công an thành phố.
ủy ban nhân dân thành phố cũng đã đề xuất hội đồng nhân dân xem xét
Xuất Hội đồng Nhân dân xem xét chấp thuận hỗ trợ cho công an thành phố.

Để mua sắm trang thiết bị, phương tiện cấp thiết phục vụ cho công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn thành phố.
Tổng kinh phí dự kiến dùng để mua sắm 15 hạng mục trang thiết bị gồm xe thang chữa cháy 55 m trở lên.
Xe hút khói và cứu nạn cứu hộ, robot chữa cháy và cứu hộ tự hành, dụng cụ phá dỡ đa năng.
Quần áo chuyên dụng cho người trực tiếp chữa cháy, xử lý hóa chất, camera nhiệt chuyên dụng, găng tay cách điện.
Theo thống kê, tình hình cháy nổ năm 2022 trên địa bàn tp hcm xảy ra 195 vụ cháy.
Vụ nổ làm chết 4 người, bị thương 15 người, thiệt hại về tài sản thành tiền khoảng 39,2 tỷ đồng.
Và 71 vụ chưa ước tính được thiệt hại về tài sản.
Công an thành phố cũng cho biết trước những nguy cơ tiềm mẩn về hiểm họa và cháy nổ.
Và nhất là năm 2024, thành phố Hồ Chí Minh sẽ đưa vào khai thác tuyến metro số 1 nên phải đảm bảo.
Đầy đủ trang thiết bị cần thiết cho công tác phòng cháy chữa cháy.
Theo báo cáo mới nhất của Tổng cục Hải quan, số thu ngân sách của toàn ngành trong 6 tháng đầu năm
Đạt hơn 183.700 tỷ đồng và số thu này thì chỉ đạt bằng 43% dự toán, giảm hơn 19% so với cùng kỳ năm trước.
Cục Hải quan Tp Hcm tiếp tục dẫn đầu về số thu ngân sách của ngành trong nửa đầu năm 2024.
Khi đạt khoảng 63.300 tỷ đồng, giảm khoảng mười một.
So với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Số thu ngân sách giảm sâu do hoạt động xuất nhập khẩu những tháng qua ảm đạm, lũy kế 6 tháng đầu năm.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam ước tính chỉ đạt 316,6 tỷ đô la Mỹ, giảm 15.
Tương ứng giảm 56,5 tỷ usd so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Trước tình hình giảm thu ngân sách so với mọi năm, đại diện Cục Hải quan tp Hcm cho biết.
Đã triển khai nhiều giải pháp khắc phục.
Trong đó, tiếp tục triển khai quyết liệt các biện pháp để nuôi dưỡng nguồn thu, tăng thu ngân sách.
Cụ thể, Cục Hải quan tiếp tục triển khai các giải pháp tạo thuận lợi thương mại.
Tổ chức các buổi đối thoại chuyên đề nhằm gỡ vướng, hướng dẫn chính sách mới cho doanh nghiệp.
Nhằm kích cầu mua sắm, tăng sức mua cho thị trường trong cao điểm hè năm nay.
Sở Công Thương Tp Hcm tổ chức nhiều chương trình chuỗi sự kiện hưởng ứng Shopping Season năm 2022.
Qua đó tạo cú hích kích cầu, tạo điều kiện cho doanh nghiệp phục hồi và phát triển.
Khuyến mại tập trung đợt 1 Shopping Season năm nay của thành phố triển khai.
Đã có hơn 3.300 doanh nghiệp tham gia với hơn 7 chương trình khuyến mại.
Với hạn mức tối đa lên đến 100%, tức mua một tặng một.
Tổng giá trị hạng mức khuyến mại là 102.000 tỷ đồng, giá trị khuyến mại các doanh nghiệp.
Trong đó hơn 2.000 chương trình tham gia Shopping Season, tăng khoảng 20% so với cùng kỳ.
tháng bốn tháng năm tháng sáu tức là quý hai
Quý 2 thì rằng là hiện nay chúng tôi tăng trưởng hơn so với cùng kỳ năm ngoái, số liệu là khoảng trên 10%.
Thực sự đây cũng là một cái con số rất là khích lệ.
Bởi vì năm ngoái cũng là một cái năm tăng trưởng rất là cao của hệ thống phân phối của chúng tôi.
Năm nay chúng tôi thấy ghi nhận rằng là quý 2 là đã có một cái sự trỗi dậy.
Cái sự tăng trưởng này nó cũng là một trong những cái phần đóng góp của chính phủ.
Cũng như là Sở Công Thương.
Hoặc là Ủy ban nhân dân thành phố đã đưa ra rất là nhiều cái chương trình.
Đặc biệt là những cái chương trình kết nối cung cầu.
Giúp cho các hệ thống phân phối chúng tôi là tìm được một cái nguồn hàng tốt.
Ổn định giá cả phù hợp với lại cái người tiêu dùng.
Trong chuỗi sự kiện năm nay, ngoài các chương trình kích cầu mua sắm truyền thống.
Thành phố Hồ Chí Minh đang trong đợt tập trung khuyến mại giảm giá.
Kết hợp với khuyến khích thanh toán không tiền mặt.
Đây được coi là xu hướng tất yếu trong tương lai.
Nhất là khi mua sắm online đang có sự phát triển bùng nổ.
Vì vậy, nhiều doanh nghiệp cung cấp dịch vụ thanh toán không tiền mặt tăng cường kết nối.
Đưa hình thức thanh toán này vào các hệ thống phân phối bán lẻ nhà hàng.
Chuỗi cà phê, nhà sách.
Cái kết quả phát triển kinh tế xã hội của thành phố ở quý 1 thì đã có rất là nhiều khó khăn.
Tuy nhiên là qua quý 2 với những cái giải pháp kịp thời được triển khai.
Thì chúng ta thấy rằng là cái kết quả cũng đã có những cái sự phục hồi.
Rất là tích cực.
Và chúng tôi kỳ vọng rằng với những cái giải pháp, những cái chương trình mà chương trình khuyến mại tập trung triển khai.
Sẽ thu hút được không chỉ là đối với cái lĩnh vực thương mại.
Mà sẽ cùng với các cái lĩnh vực khác, giao thông, du lịch, văn hóa, vân vân.
Và sẽ giúp cho thông qua những cái chương trình như vậy đa dạng, tạo được những cái điểm nhấn tốt.
Và cái tác động lan tỏa cộng hưởng của rất là nhiều lĩnh vực.
Sẽ tạo cho cái sức mua.
Của thị trường nó tăng lên.
Ngoài việc tổ chức khuyến mại cho người tiêu dùng trong nước.
Chương trình cũng phải hướng tới thu hút khách quốc tế.
Trong đó điểm nhấn là phối hợp với ngành du lịch và các sở ngành.
Nghiên cứu triển khai một số tour tuyến thí điểm.
Trong đó tất cả các chủ thể tham gia cùng chia sẻ lợi ích.
Chia sẻ chi phí cho giá thành tour thấp nhất để thu hút người tiêu dùng.
Qua đó hướng tới xây dựng thành phố Hồ Chí Minh.
Thành một trung tâm mua sắm cả nước và tầm cỡ khu vực.
Ngoài việc chèn ép gian lận cước của một số hãng taxi.
Truyền hình Công an Nhân dân cũng đã ghi nhận hoạt động chèo kéo khách.
Của các nhà xe dịch vụ vận tải ở khu vực làng D của nhà để xe.
Công ty cổ phần đầu tư TCB, ga quốc nội sân bay Tân Sơn Nhất.
Khiến cho hành khách bức xúc.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Cảng hàng không sân bay Tân Sơn Nhất hiện có khoảng 2.619 xe taxi của các hãng.
Như Vinasun, Mai Linh, Vina, Sài Gòn Tourist và khoảng 3.000 ô tô của các hãng xe hợp đồng.
Gồm Sasco, Sasco, Sóng Việt, ACV Unico, Avigo, Công đoàn Cảng vụ Hàng không miền Nam.
Hoạt động trong khu vực sân bay.
Theo phương án phân luồng thì xe của các hãng hợp đồng dịch vụ sẽ được đón khách.
Ở làn D, thuộc quản lý của nhà xe TCB.
Điều này sẽ giảm tình trạng chờ đợi lâu khi hành khách ra vào sân bay tăng cao.
Vì được điều hành linh hoạt theo lượng ô tô ra vào.
Tuy nhiên, việc đậu xe ngoài bãi đệm được đánh giá là còn tồn tại một số bất cập.
Thu phí đỗ xe chờ tại bãi điểm dựa trên tỷ lệ đầu xe đăng ký chạy của các hãng taxi để tính phí thuê.
Tuy nhiên, qua quá trình hoạt động thì việc xe ra vào bãi điểm để di chuyển vào làn C, làn D đón khách.
Không thể kiểm soát cái số lượng đầu xe và cũng như là quá trình di chuyển vẫn còn tồn tại nhiều cái bất cập.
Nên tiềm ẩn những vấn đề về mất an ninh trật tự và an toàn giao thông trong bãi điểm nhà để xe TCP.
Riêng đối với các hãng xe công nghệ sẽ được đón khách ở làn D1, thuận tiện hơn cho người dân.
Làn D1 nằm ở phía trong nhà xe TCP.
Song song với các làn xe khác trước ga quốc nội với đầy đủ cơ sở hạ tầng.
Được bố trí sẵn hệ thống biển báo, cabin soát vé.
Trước đây làn D1 chưa khai thác mà hỗ trợ cho làn D, nơi đang tổ chức để taxi, ô tô ký hợp đồng.
Nhượng quyền khai thác với sân bay vào đón khách.
Thì em thấy cái việc đấy nó cũng là một vấn đề nhức nhối, không phải là bây giờ mà hồi trước tới giờ như vậy rồi.
Thì đó là lý do tại vì sao bây giờ nó có rất là nhiều loại hình dịch vụ.
Cho phép người dân có thể biết được giá và họ có thể biết rõ ràng về giá ngay từ đầu.
Và sau đấy sẽ không có nhiều tình trạng chặt chém giá nữa.
Tuy nhiên, vẫn còn tình trạng chèo kéo khách tại khu vực làn D và các nhà xe hợp đồng sẽ chạy theo hình thức khoán giá.
Ép giá nếu hành khách không muốn chờ đợi lâu.
Còn taxi truyền thống thì phải đợi xếp tài để vào khu vực đón khách, khó cạnh tranh với các hãng xe công nghệ.
Nên khách đi chặng đường ngắn.
Thường sẽ bị tài xế taxi từ chối vì lý do tiền cước không đủ tiền xăng.
Mấy đứa mình chạy lâu năm thì chạy cao thiệt.
Rành rồi. Mới là.
Mấy đứa điều hành nó làm lập tour á.
Chung chi cho mấy đứa nó trời ơi.
Là nó đi mà chỉ có được được.
Gì cho vậy.
Có một báo nó chạy vô.
Chạy vô nó trời miết.
Hồ cùng cả 2 tiếng đồng hồ mới chạy được cúc.
Trong sân bay đấy thì phải công ty.
Gọi làm việc ở bên sân bay ấy ạ.
Như kiểu bọn em là xếp tài mà đón khách xong đấy là phải bên công ty.
Xuống xuống là kiểu mua nốt đấy ạ.
Vào lốt chỗ đậu ấy à?
Như kiểu thuê ở trong đấy.
Về giao ca là mình vẫn phải đóng tiền tiếp thị ấy à?
Về công ty nó sẽ thu rồi nó sẽ đóng vào cái tiền mà.
Để mà nó mua.
Nó thuê những điểm mà.
Để cho mình đến đón khách ấy anh. Để mình.
Để mình để xếp tài đón khách nhỉ?
Tại mấy một phần là cũng trả lương cho mà mấy anh áo xanh xanh lúc mà anh đến ấy.
Rồi anh ấy sẽ bắt xe cho mình ấy ạ, bắt khách cho mình ấy ạ.
Thời gian qua, tình trạng bát nháo, taxi dù, chặt chém khách xảy ra tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Đã làm mất mỹ quan đô thị, tạo hình ảnh không đẹp khi hành khách đến thành phố Hồ Chí Minh.
Điều này càng làm xấu đi tình hình an ninh trật tự tại khu vực.
Nhất là tại khu vực đón trả khách tại nhà ga quốc đội.
Sân bay là hạ tầng.
Phục vụ người dân, là bến bãi vận tải công cộng, không phải của riêng ai.
Dù kinh doanh bến bãi, khi các hãng phải trả phí để vào bãi đậu.
Thì cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất cần phải đặt mục tiêu phục vụ người dân lên hàng đầu.
Người dân, dư luận có quyền đặt nghi vấn, có sự tiếp tay, lợi ích nhóm.
Thao túng hoạt động taxi dù tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Thiết nghĩ các cơ quan chức năng cần tiếp tục có những biện pháp mạnh, kiên quyết.
Xử lý dứt điểm.
Không để những vi phạm này tiếp diễn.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
hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo